Nhà nước sẽ tiếp tục nắm giữ trên 50% đến dưới 65% vốn điều lệ lĩnh vực bán buôn gạo, nhập xăng dầu.
Đây là nội dung dự thảo được Bộ Kế hoạch và Đầu tư vừa công bố lấy ý kiến.
Nhà nước sẽ nắm giữ 100% vốn điều lệ những doanh nghiệp thuộc 12 ngành nghề như đo đạc bản đồ phục vụ quốc phòng an ninh.
Sản xuất kinh doanh vật liệu nổ công nghiệp, truyền tải điều độ hệ thống điện quốc gia.
Năm lĩnh vực khi cổ phần hóa, nhà nước sẽ nắm giữ từ 65% vốn điều lệ, như quản lý khai thác cảng hàng không, sân bay.
Quản lý khai thác các cảng biển đặc biệt quan trọng quy mô lớn.
Ngoài ra có 9 ngành nghề mà nhà nước sẽ tiếp tục nắm giữ trên 50% đến dưới 65% vốn điều lệ như khai thác, sản xuất.
Cung cấp nước sạch và thoát nước đô thị nông thôn, vận chuyển hàng không, ngân hàng.